Trong đêm nay, không khí lạnh tiếp tục rồn xuống cũng khiến các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Vẫn còn có mưa rải rác trong đêm nay và sáng ngày mai, nhiệt độ giảm còn từ 16 đến 17 độ.
Khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế không mưa nên nhiệt độ từ 18 đến 19 độ.
Sang ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế chỉ còn mưa vài nơi.
Nhưng mây vẫn nhiều, nhiệt độ vẫn ở mức thấp từ 22 đến 25 độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Nằm ngoài vùng tác động của không khí lạnh, trời không mưa, có nắng sớm.
Nên nhiệt độ cao từ 28 đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ cũng không chịu ảnh hưởng của gió mùa đông bắc.
Nên đêm nay trời tạnh giáo.
Sang ngày mai trời tiếp tục có nắng sớm, mức nhiệt ngày ở Tây Nguyên là từ 28 đến 31 độ.
Còn ở Nam Bộ là từ 33 đến 35 độ.
Trên biển, khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Trong đêm nay và sáng ngày mai vẫn còn có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Với khu vực phía Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa không mưa.
Gió đông bắc cấp 5, tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.